Nhằm khẩn trương triển khai công tác phòng chống ảnh hưởng từ cơn bão số 5.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp Đà Nẵng đã lên phương án kêu gọi tàu thuyền đến nơi trú ẩn an toàn.
Trong khi đó, Quảng Nam cũng đã kêu gọi tàu thuyền khẩn trương tìm nơi trú tranh bão.
Theo đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã sử dụng hệ thống thông tin liên lạc biển.
Và phối hợp với gia đình thông báo cho các phương tiện hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển để chủ động phòng tránh bão số.
Tính đến 10 giờ sáng nay, có khoảng 1.460 trên 1.490 phương tiện, trên 9.000 lao động đã vào nơi neo đậu an toàn.
Tàu và gần 240 lao động đang hoạt động trong khu vực ven biển Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Đã biết được vị trí hướng đi của bão.
Hiện trên địa bàn chưa có thông tin thiệt hại về người.
Để bảo đảm chủ động ứng cứu khi có sự cố do thiên tai.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng duy trì nghiêm chế độ trực quân số.
Phương tiện để sẵn sàng thực hiện nhiệm.
Vụ khi có sự cố xảy ra.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Bão số 5 sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa để giảm thiểu thiệt hại cho ngư dân.
Tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương kêu gọi tàu thuyền tìm nơi trú ẩn.
Các cấp chính quyền đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Nam.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 liên lạc và kêu gọi các tổ hợp tác.
Khai thác trên biển và ngư dân đưa tàu thuyền về tránh chú bão.
Đồng thời chỉ đạo các xã vùng biển lên phương án di rời đối với các hộ dân vùng uy hiếp khi cần thiết.
Và tiến hành cấm biển, không cho các tàu thuyền ra khơi đánh bắt hải sản.
Đối với các phương tiện đã về bờ, ngoài việc tổ chức tiêu thụ số hải sản đánh bắt được.
Ngư dân đã được bộ đội biên phòng hướng dẫn khẩn trương tìm nơi neo đậu.
Chẳng buộc cẩn thận, tránh va đập tàu thuyền khi có sóng to, gió lớn.